công an huyện nhanh chóng xác minh làm rõ bắt giữ thêm bốn đối tượng trong vụ đánh bạc gồm
Hào. Ngoài ra chúng còn gây ra nhiều vụ trộm khác trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh và thành phố Hà Nội. Sau đó Mạnh bán cho Nguyễn Công Hòa, trú tại xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, Hà Nội. Khi biết bị cơ quan công an điều tra, Hòa đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú. Sau khi được lực lượng chức năng đến vận động, ngày 2 tháng 4, Hòa đã tới công an thị xã Mỹ Hào để đầu thú. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với 10 đối tượng về hành vi đánh bạc. Trong quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường. Công an huyện nhanh chóng xác minh làm rõ, bắt giữ thêm 4 đối tượng trong vụ đánh bạc gồm Hoàng Thị Thái, Đặng Thị Cư, Hoàng Thị Tuyết và Lý Thị Kham, đều trú tại xã Đình Lập. Hiện cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Đình Lập đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm đối tượng theo quy định. Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép. Trước đó, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang Hà Thị Hướng và 3 người cùng trú tại tỉnh.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đình lập đang củng cố hồ sơ xử lý nhóm đối tượng theo quy định